Khách để cùng trao đổi. Trước hết có sự có mặt của nhà thơ dịch giả Nguyễn Quang Thiều, Chủ tịch Hội Nhà văn Việt Nam khóa 10.
Và vị khách thứ hai có mặt trong cuộc trao đổi chúng tôi ngày hôm nay là nhà thơ, nhà báo Trần Hữu Việt.
Trưởng Ban Văn hóa Văn nghệ Báo Nhân dân, Ủy viên Ban chấp hành Hội Nhà văn Việt Nam lần thứ 10.
Thứ hai vị khách của chương trình, có thể nói rằng trong tư cách là những thành viên của ban chấp hành mới.
Thì các vị là những người đầu tiên.
Một chủ tịch đầu tiên của Ban Chấp hành khóa 10.
Một ủy viên ban chấp hành đầu tiên.
Với tư cách là những người đầu tiên như vậy thì các vị có thể cho biết cảm giác của mình.
Trước một công việc mới.
Đây là một cuộc chuyển giao thế hệ.
Và chủ trương này là chủ trương của từ ban bí thư cho đến ban chỉ đạo đại hội.
Cũng là đồng thời nó hòa đồng với lại cái tinh thần suy nghĩ của rất nhiều hội viên.
Và chính vì thế mà đại hội đã bầu một cách rất là gọn ghẽ, nhanh chóng.
Và đầy tính thuyết phục 11 cái thành viên trong ban chấp hành khóa 10. Và.
Nhưng mà cái cảm giác vui đó nó chỉ đi qua trong một ngày thôi.
Và ngay hôm sau trở về nhà thì tôi đã đầy cảm giác của lo âu.
Cảm giác dần như là đôi vai mình nặng hơn, lưng mình cong xuống hơn một chút.
Bởi vì trước mặt là một thách thức lớn.
Và tất cả các ủy viên của Ban Chấp hành Hội Nhà văn Việt Nam chưa ai nói với nhau điều đó.
nhưng chúng tôi đã có thể cũng điều hiệu với nhau rằng chúng tôi được mang tâm trọng với các ủy viên của ban chấp hành khóa mười
Rằng chúng tôi đều mang tâm trạng chung điều đó.
Là một thách thức.
Thách thức và thách thức.
Để tới đây cái cuộc họp ban chấp hành phiên thứ hai rất quan trọng.
Là chúng tôi sẽ hoạch định một con lộ trình của 5 năm.
Cho cái nhiệm kỳ mới của chúng tôi.
Về những vấn đề liên quan đến văn học.
Nói chung hay cụ thể những vấn đề xét giải thưởng, kết nạp hội viên.
Truyền bá văn học Việt Nam ra thế giới.
Hay là làm cho cái đời sống văn học trở nên sống động hơn.
Và lan tỏa hơn trong cái đời sống chính.
Trong cái phạm vi quốc gia của mình.
Mọi người mong muốn là mở ra một cái giai đoạn của chuyển giao thế hệ.
Nghĩa là mong muốn có những cái bước đột phá.
Ở một số những cái điểm mà mọi người thấy là.
Nó chưa không còn phù hợp nữa.
Hoặc là cần phải làm tốt hơn nữa rất nhiều.
Đấy, như là anh Thiều có nhắc đấy.
Đó là cái công tác giải thưởng, công tác kết nạp hội viên.
Những cái cơ quan cấp 2 của hội.
Ví dụ như báo Văn Nghệ.
Ví dụ như nhà xuất bản, những hoạt động phong trào.
Của trẻ thì như thế nào.
Của chuyên đề như thế nào.
Kiện toàn các hội đồng như thế nào.
Có thể nói là công việc thì rất là nhiều.
Tuy nhiên thì chúng tôi cũng có một cái niềm tin.
Là trước thì các anh chỉ có 7 ủy viên ban chấp hành thôi.
Và bây giờ thì chúng tôi có 11 người.
Trải rộng trên các vùng miền.
Nhưng mà nói cho cùng ra thì.
11 ủy viên ban chấp hành.
Thì vẫn là một số lượng quá ít.
So với cả.
1100 lẻ.
Bao nhiêu hội viên đó.
Thì để làm cái việc đó, chúng tôi nghĩ rằng.
Chắc là chúng tôi sẽ phải ngồi với nhau rất là kỹ.
Sẽ phải có những hội đồng chuyên môn.
Là những cái người mà.
Cùng với cả ban chấp hành.
Tôi nghĩ họ cũng chính là những cái thành viên ban chấp hành.
Là những cái cánh tay nối dài của ban chấp hành ra.
Nói thật là giải thưởng những năm gần đây.
Là tôi khá thất vọng.
Bởi vì sao thất vọng?
Bởi vì giải thưởng Hội Nhà văn về mặt.
Chuyên môn nghề nghiệp thì ta phải coi rằng.
Đó là cái giải thưởng danh giá nhất.
Được đánh giá cao nhất về mặt chuyên môn.
Đấy là về mặt lý thuyết như vậy.
Nhưng thực tế thì khi một cái giải thưởng được công bố.
Những giải thưởng gần đây.
Có ít tiếng vang trong đời sống văn học.
Thậm chí là người đọc cũng không quan tâm.
Và những cái giải thưởng đó thì cũng không tạo ra một cái gì.
Ví dụ sách có thể bán chạy chẳng hạn.
Hoặc nhiều người đọc.
Thì hầu như các giải thưởng những năm gần đây.
Đều không tạo được một cái dấu ấn đáng kể.
Thậm chí có nhiều người họ còn không tin vào các giải thưởng nữa.
Tôi cho rằng đây là một vấn đề rất hết sức cần phải bàn.
Tại sao lại xảy ra tình trạng này?
Thì tôi cũng đã đề cập một số.
Ví dụ như là.
Có nhiều người đã từng từ chối giải thưởng chẳng hạn.
Hoặc là có nhiều người không tin vào ban giám khảo.
Đấy là họ cảm nhận của họ.
Và một cái điều rất quan trọng.
Tôi nghĩ rằng là rất nhiều người mất cái niềm tin này.
Đó là có một cảm giác không đủ cái sự khách quan.
Và tôi nghĩ rằng nếu không thay đổi cái tư duy.
Và chọn những cái sự đột phá.
Trong cái việc trao giải tác phẩm ấy.
Thì là tôi sợ rằng.
Vẫn sẽ lại lặp lại cái quá trình cũ.
Giải thì nhiều.
Nhưng mà không ai biết đến.
Và tác giả và tác phẩm cũng hầu như được.
Không được tôn vinh và mọi người ít được biết đến.
Chúng ta muốn chọn tinh chất.
Nhưng mà chúng ta lại chần chừ.
Chúng ta lưỡng lự.
Bởi vì tôi phát hiện ra.
Năm khi mà tôi làm phó chủ tịch hội đồng Văn Xuôi.
Tôi mới biết là có nhiều cây bút bởi vì nó vướng vào tuổi.
Nhưng mà đây phải biết phân biệt là.
Những người tuổi mà.
Già rồi mà hoặc là còn trẻ.
Mà không viết nữa thì không kết nạp.
Phải kết nạp những người.
Đương viết dù họ già hay trẻ.
Mấy cái thứ hai tức là lực lượng trẻ.
Chúng ta thực ra mà nói, chúng ta chú ý đến trẻ mà.
Chưa chú ý lắm.
Bởi vì sao?
Giới trẻ nó có cái sự.
Kiêu hãnh của nó.
Các anh phải bám sát và mời nó vào hội.
Tôi là khi mà giúp.
Việc chị Khuê làm phó chủ tịch Hội đồng Văn Xuôi.
Là tôi mời một số anh vào hội.
Họ lưỡng lự, có những người người ta.
Được thuyết phục. Chúng ta phải làm như thế chứ.
Đằng này là phải để.
Chờ cho họ phải làm đơn.
Như là xin cho thì.
Cái điều đó tôi thấy là.
Nó làm cho hội nhà văn càng ngày càng yếu đi.
Chúng ta phải xác định rằng.
Một tờ báo ấy.
Có sự đóng góp của những cây bút giỏi.
Thì đấy là.
Họ đương làm sang cho tờ báo.
Hội nhà văn các hội.
Có sự có mặt của những con người tài.
Và trẻ năng lực.
Họ làm sang cho hội.
Thực ra thì mỗi nhà văn.
Là có một con đường riêng của mình.
Hội là tập hợp.
Những cái xu hướng sáng tác.
Và những cái tác phẩm hay để.
Để qua đó chúng ta thấy.
Một diện mạo của một nền văn chương.
Của một đất nước.
Đấy là điều đầu tiên tôi mong muốn.
Và điều thứ hai.
Chúng ta đều thấy rằng là.
Mỗi mùa kết nạp.
Cứ gọi là mùa kết nạp.
Mùa giải thưởng.
Đều có tiếng bất tiếng trì.
Và những cái tác phẩm mà được giải đó.
Nó không sống lâu trong lòng bạn đọc.
Có rất là nhiều điều mà.
Chúng ta có thể.
Do khách quan.
Hoặc do chủ quan.
Và cái điều mong muốn của tôi.
Trong nhiệm kỳ.
Tiếp theo này.
Thì nó sẽ.
Tiếng bấc tiếng chì.
Và những cái giải thưởng ấy.
Nó sẽ làm.
Và nó có những cái xu hướng sáng tác mới.
Sáng tạo mới.
Chứ nó không phải là quá truyền thống.
Như bây giờ.
Tôi nghĩ là hội thì.
Có rất là nhiều nhiệm vụ.
Nhưng mà một trong những.
Nhiệm vụ mà.
Đó chính là bồi dưỡng.
Một cái lực lượng.
Người viết trẻ.
Cái lực lượng này.
Thì cũng cần phải nhận được.
Sự quan tâm.
Thiết thực từ hội.
Và quan sát.
Những hoạt động của hội.
Tôi cho rằng là.
Hội cũng đã.
Có những sự quan tâm.
Trong qua các cái kỳ.
Những người viết văn trẻ.
Hoặc là qua những hoạt động.
Nhà văn trẻ.
Nhưng mà rõ ràng.
Là những hoạt động đó.
Chưa được sôi nổi.
Chưa được liên tục.
Chúng ta cần cụ.
Những sự quan tâm.
Ví dụ như là.
Cần có những giải thưởng.
Những cuộc thi.
Mang những đề tài cụ thể.
Những sự đầu tư.
Cho sáng tác.
Cho những cuốn sách.
Thật cụ thể.
Theo hàng năm.
Hay là những cái.
Kỳ thực tế.
Những cái trại sáng tác.
Mà có sự góp mặt.
Của lực lượng.
Người viết trẻ.
Thì rõ ràng ở đây.
Chúng ta là thấy.
Đang còn thưa vắng.
Có thể nói rằng.
Trong lịch sử.
Của Hội Nhà văn Việt Nam ấy.
Thì cùng với sự phát triển.
Của đất nước.
Phải khẳng định.
Là cái công tác.
Của Hội Nhà văn Việt Nam.
Đã tạo thành.
Một cái phần diện mạo.
Rất quan trọng.
Của nền văn học cả nước.
Chúng ta có rất nhiều thành tựu.
Từ cái công tác hội.
Tuy nhiên bên cạnh đó.
Thì nó cũng còn.
Nhiều vấn đề khác.
Mà đặc biệt là.
Trong thời gian gần đây.
Dư luận trong.
cũng như là ngoài giới.
Người ta phản ánh rất nhiều.
Tôi xin đơn cử ở đây.
Mấy vấn đề quan trọng.
Thứ nhất là công tác.
Xét kết nạp hội viên.
Thứ hai là câu chuyện giải thưởng.
Hội viên thì nhiều người.
Người ta nói rằng là.
Có những năm kết nạp.
Những ông, những bà.
Mà chúng tôi chẳng biết là ai cả.
Không bao giờ nghe tên.
Không thấy tác phẩm gì hết.
Về mặt giải thưởng.
Thì có những cái tác phẩm.
Được trao giải thưởng.
Ngay lập tức.
Nó lặn mất tăm.
Nó không có một cái tác động gì.
Nó đến những người trong giới.
Cũng như là đến bạn đọc.
Thì câu chuyện đấy.
Có đặt thành vấn đề nghị sự.
Của ban chấp hành mới này không ạ?
Tôi nghĩ rằng.
Như tôi và nhà thơ Hữu Việt vừa nói.
Đấy là hai vấn đề lớn.
Hai vấn đề mà được dư luận.
Trong hội hội viên.
Đặt vấn đề, quan tâm.
Cũng như dư luận của xã hội.
Có người hỏi tôi rằng.
Liệu ban chấp hành khóa 10.
Có làm ra những tác phẩm.
Hay tác phẩm lớn không?
Thì ban chấp hành.
Không phải người làm ra tác phẩm.
Mà đó là mỗi hội viên.
Nhưng ban chấp hành có một nghĩa vụ này.
Là khích lệ.
Truyền cảm hứng.
Tạo cảm hứng.
Cho các hội viên để sáng tác.
Để có những cái tiềm năng.
Đâu đấy trong ngòi bút.
Của hội viên thì nó được mở ra.
Và hai là khi chúng ta phải có.
Những tác phẩm hay.
Thì chúng ta mới có thể có những giải thưởng hay.
Ở đây Văn Mình có nhiệm vụ là.
Theo quan điểm của tôi là.
Anh phải rà soát toàn bộ.
Để tìm ra tác phẩm hay.
Toàn bộ anh phải rà soát.
Đã xuất bản tác phẩm.
Hay đang viết tác phẩm.
Nếu thăm dò điều đó.
Chúng ta biết.
Và hai, khi anh phát hiện ra.
Tác phẩm rồi. Cái.
Tôi cho rất quan trọng.
Thì anh phải tìm cách.
Để bảo vệ tác phẩm đó.
Và cuối cùng là truyền bá tác phẩm đó.
Cái công việc này.
Thì chúng tôi các nhiệm kỳ trước.
Cũng đã nỗ lực.
Nhưng chưa làm được.
Một cách trọn vẹn đầy đủ lắm.
Thì việc nghĩa vụ tới đây.
Là chúng tôi sẽ làm như thế.
Có những tác giả thành danh.
Đã có tên tuổi.
Xem văn đàn đâu đây.
Nhưng họ không vào hội.
Họ chưa vào hội.
Bằng lý do nào không biết.
Nhưng tới đây chúng tôi nghĩ là.
Chúng tôi sẽ.
Sẽ thuyết phục họ.
Để họ tham gia vào hội nhà văn.
Và cái việc này.
Thì tôi là chủ tịch.
Đã bắt đầu tiếp cận.
Những nhân vật đó.
Những nhân vật mà đưa ra.
Bạn đọc sẽ rất thú vị.
Và bạn đọc sẽ.
Tôi nghĩ là bạn đọc sẽ rất vui.
Khi những người đó đứng vào trong hàng ngũ.
Hội Nhà văn Việt Nam.
Nhưng bởi lý do nào đó.
Mà lâu nay.
Họ chưa quyết định việc đó.
Còn ý kiến của nhà thơ.
Trần Hữu Việt thế nào ạ?
Về công tác xét.
Kết nạp hội viên.
Xét để trao giải thưởng.
Cũng như là các cái giải.
Ví dụ như là tiểu thuyết.
4 năm một lần.
Cái ý kiến nói.
Rằng là có những cái hội viên.
Mà được kết nạp.
Mà tôi chẳng biết là anh ta viết gì, chẳng.
Chẳng đọc được cái gì của anh ta mà.
Thì điều này cũng phải công bằng một chút.
Là hiện nay.
Bạn đọc Việt Nam hơi ít đọc.
Trong đấy cũng có những cái tác giả.
Rất đáng chú ý.
Hay là nói là những cái quyển tiểu thuyết ấy.
Rồi là chả ai biết tự nhiên bỗng nhiên xuất hiện.
Một ngày là lên được cái giải thưởng A.
Giải thưởng B.
Thì theo tôi cái điều đấy.
Nó không được công bằng lắm.
Bởi vì mọi người biết.
Cuộc sách nó có cái đời sống của nó.
Và cái cách để quyển sách.
Tiếp cận đời sống.
Thì nó có rất nhiều cách khác nhau.
Không phải là bất cứ quyển sách nào.
Cũng có thể chọn cách dễ dàng.
Có những quyển sách thật sự ấy.
Là nó chỉ mang tính giải trí.
Nó không có nhiều lắm.
Cái giá trị văn chương.
Nhưng mà được tiếp nhận.
Một cách rất là ồn ào.
Thế trên Facebook.
Trên các cái phương tiện.
Thông tin đại chúng rất là nhiều.
Và có những quyển sách thật sự hay.
Mà phải có những con mắt xanh.
Lôi nó ra từ một cái vùng đâu đó.
Ở một cái miền xa lắc nào đó.
Thì đưa ra các bạn đọc.
Thì tôi cho rằng là để.
Cái công việc mà giải thưởng này.
Cũng như kết nạp hội viên ấy.
Nó có sự đồng thuận.
Giữa những người cầm cân nảy mực.
Và cái công chúng ấy.
Là cái một trong những việc.
Mà ban chấp hành.
Thời kỳ tới phải làm.
Cái việc đấy chúng tôi nói là.
Truyền thông tiếp cận.
Nhiều hơn nữa.
Thân thiện và đầy đủ hơn nữa.
Với công chúng.
Để những cái công việc chúng tôi làm ấy.
Là công chúng biết đến.
Thế còn chúng ta cũng phải nói thẳng với nhau này này là.
Chúng tôi cũng không hiểu tại sao ấy.
Là có nhiều người viết ấy.
Thì coi rằng khi mà trở thành hội viên.
Hội Nhà văn Việt Nam ấy.
Thì mình sẽ viết hay hơn.
Mình sẽ là nhà văn.
Được mọi người tôn trọng tung hô.
Tôi còn nghe nói là.
Có những người mà sau khi được kết nạp hội nhà văn.
Thì có những cái lễ rất là lớn.
Ở quê hương mình.
Giống như một Tuấn Minh.
Nhưng mà tôi nói thật này.
Chúng tôi đều thống nhất với nhau này.
Là hội nhà văn.
Thì không thể nào viết hộ tác phẩm.
Hộ tác giả được đâu.
Tác phẩm phải do chính tác giả viết lên.
Và như vậy.
Thì Hội Nhà văn chúng tôi.
Chỉ có thể làm một điều này.
Tạo điều kiện hết sức.
Có một cái sự thẩm định.
Nó thật sự là công bằng.
Để khích lệ.
Để cổ vũ những người.
Đang viết.
Thậm chí là những người đang sắp viết.
Chinh phục những cái.
Lâu đài của văn học.
Trong tương lai.
Tôi rất đồng ý với ý kiến của hai vị khách mời.
Của chương trình Góc nhìn văn hóa hôm nay.
Trong cái việc nói rằng.
Sáng tác là công việc của mỗi nhà văn.
Hội không sáng tác thay cho nhà văn được.
Và nhà thơ Hữu Thỉnh của chúng ta ấy.
Chủ tịch suốt 20 năm.
Hội Nhà văn Việt Nam đã nói rất nhiều về chuyện này.
Và tôi cũng thừa nhận là.
Sáng tác là công việc của mỗi cá nhân nhà văn.
Thế nhưng với tư cách là một hội.
Chính trị, xã hội, nghề nghiệp về văn học.
Thì chắc chắn là hội phải có.
Những cái tác động nào đó.
Những cái kế hoạch hành động nào đó.
Để mà đẩy mạnh sáng tác.
Nâng cao được chất lượng tác phẩm.
Chúng ta vẫn thường nói rằng là cho đến tận bây giờ.
Chúng ta vẫn rất ít tác phẩm.
Xứng tầm thời đại.
Ngang được với cái tầm vóc vĩ đại.
Của hai cuộc kháng chiến.
Cũng như là cái công cuộc đổi mới của đất nước hiện nay.
Những vấn đề đang đặt ra.
Rồi thì sự giao lưu văn hóa giữa văn học Việt Nam với nước ngoài.
Cái việc tiếp nhận những cái dòng chảy.
Của quốc tế tràn vào.
Thế thì trong cái công việc đó.
Hội có thể làm gì được.
Các vị có nói tới cái chuyện là tạo điều kiện.
Tác động rồi thì gây dựng phong trào.
Nhưng tôi muốn quan tâm tới những vấn đề.
Hết sức cụ thể, ta làm thế nào ạ?
Chính sách của chúng ta.
Và các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Đều nói là Đảng, Nhà nước chúng ta sẵn sàng.
Tạo mọi điều kiện để nhà văn.
Có những tác phẩm hay.
Nhưng mà cái tạo điều kiện.
Thì chúng tôi cũng nghĩ rằng.
Cần phải thể hiện bằng những cái chính sách.
Những cái hành động rất là cụ thể.
Ví dụ như là tạo điều kiện.
Về học tập thì như thế nào?
Tạo điều kiện về quảng bá tác phẩm thì như thế nào?
Tạo điều kiện trong cái việc mà.
Được tôn vinh lan tỏa.
Cái tác phẩm như nào.
Thì chúng tôi cho rằng là sắp tới.
Hội Nhà văn phải làm cái công việc đó.
Là cái cầu nối giữa người sáng tác.
Và những cái cơ quan quản lý nhà nước.
Để thực sự là tạo điều kiện tốt nhất cho các nhà văn.
Đấy là cái thứ nhất.
Phải rất cụ thể.
Dạ vâng. Thế còn cái thứ hai.
Thì anh có nói đến cái ý là.
Bây giờ làm thế nào?
Để coi như có những tác phẩm lớn ngang tầm thời đại.
Thì cái đấy là cái mong muốn.
Tôi nghĩ rằng là của.
Bất cứ cái giai đoạn nào.
Hoặc là thậm chí là bất cứ của cái thể chế nào.
Tuy nhiên là để có tác phẩm lớn.
Thì rõ ràng là phải có.
Những nhà văn lớn.
Làm sao có nhà văn lớn?
Thì tôi cho rằng đấy nó vẫn là một cái bí ẩn của sáng tạo.
Cái mà chúng ta làm ấy.
Là tạo mọi điều kiện.
Nếu như xuất hiện một nhà văn lớn ấy,
Thì anh ta có thể.
Sẽ lớn rất nhanh và được tạo mọi điều kiện.
Không có những cái lực cản.
Bên ngoài nào.
Hoặc những lực cản nó phi văn học nào.
Để anh ta không thể nhanh chóng.
Thật ra này này.
Tức là lớn thì chắc chắn.
Cũng không ai cản được cái sự lớn của anh ta đâu.
Nhưng mà mình làm cho quá trình ấy nhanh hơn.
Nó tạo được một cái cảm hứng.
Một sự khích lệ.
Cho cái phong trào văn học.
Thì đấy mới là điều mà chúng ta suy nghĩ.
Và chúng ta cố gắng làm.
Tôi nghĩ rằng có những nhà văn trẻ.
Cách đây 20 năm.
Họ có đầy đủ dấu hiệu.
Trên tác phẩm của họ.
Trên tư duy của họ.
Là một nhà văn lớn.
Trong tương lai.
Nếu họ tiếp tục con đường đó.
Và giữ được trọn vẹn.
Cái niềm cảm hứng.
Cũng như suy nghĩ đó.
Nhưng mà sau rồi họ quay đi.
Họ đi làm một việc khác.
Thế nếu mà hội nhà văn bây giờ.
Chúng ta phát hiện ra được những điều đó.
Thì chúng ta phải tìm cách.
Để như nhà thơ Hữu Việt nói.
Là chúng ta làm cho người đó.
Hơn nữa. Nuôi dưỡng.
Nuôi dưỡng hơn nữa.
Và người đó phải tự thân.
Nhận thấy trách nhiệm của mình.
Lớn hơn nữa.
Và như thế chúng ta mới hy vọng được.
Những thế hệ nhà văn như chúng tôi.
Như tôi chẳng hạn.
Năm nay 63 tuổi.
Là có thể nói rằng.
Bây giờ không đợi chờ gì.
Ở chúng tôi nữa.
Ngoài những kinh nghiệm.
Về đời sống.
Hay một vài kinh nghiệm nào đó.
Trong quản lý.
Còn sự sáng tạo.
Là những thế hệ trẻ.
Bởi vì 10 năm.
Mươi năm nữa rất nhanh.
Thì những thế nhà văn.
Hiện nay 20 tuổi.
Sẽ là quyết định số phận.
Quyết định chiều kích.
Tầm cỡ của một nền văn học.
Trong 20 30 năm nữa.
Là những người trẻ.
Thì cái đó.
Ban chấp hành.
Khóa tới chúng tôi hướng vào.
Đối với những nhà văn trẻ.
Bắt đầu vào viết vấn đề.
Bởi có nhiều người xuất hiện.
Và thực ra.
Phải tiết lộ bí mật.
Chúng tôi sẽ có một giải thưởng.
Cho nhà văn trẻ.
Để chúng tôi tìm kiếm họ.
Và cho những dấu hiệu.
Có thể không trọn vẹn.
Nhưng có dấu hiệu rằng.
Họ sẽ trở thành một.
Họ sẽ là người.
Làm thay đổi.
Một cái gì đó trong tương lai.
Thì những người đó.
Phải được chăm sóc.
Được ủng hộ.
Được khích lệ.
Thì tôi cho là điều đó.
Hai nữa tôi nghĩ rằng là.
Cái việc tăng cường hơn.
Cái trí tuệ của nhà văn.
Chúng ta có hiện thực.
Việc mà đi thực tế.
Nơi này nơi nọ.
Là việc đơn giản.
Tôi không cho một quan trọng.
Tí nào nữa.
Như trước kia.
Bởi vì cái hiện thực.
quan trọng nhất là hiện thực
Trong chính nơi họ sống.
Bởi vì chỉ cần.
Có những nhà văn.
Nhà thơ trên thế giới.
Họ chỉ sống.
Trong một ngôi nhà.
Và khu phố của họ.
Nhưng khi tác phẩm xuất hiện.
Nó mang tầm thế giới.
Chẳng có đề tài nào.
Lớn hơn đề tài nào.
Không có hiện thực nào.
Kỳ vĩ hay hiện tượng nào cả.
Cái quan trọng nhà văn.
Nhìn thấy hiện thực đó.
Và tìm thấy cái gì.
Trong hiện thực đó mà thôi.
Thì tôi nghĩ là như vậy.
Hai nữa chúng tôi muốn.
Tạo sự giao lưu tiếp xúc.
Chúng tôi sẽ nỗ lực việc này.
Sau này những người.
Mà giỏi ngoại ngữ.
Như nhà thơ Việt.
Sẽ cùng chúng tôi.
Làm điều đó.
Tại sao chúng ta không có thể?
Giao lưu mạnh hơn nữa.
Để các nhà văn Việt Nam.
Thấy rằng trên thế giới.
Đang viết gì?
Đang tư duy thế nào.
Tại sao chúng ta không mời?
Những nhà thơ, nhà văn.
Danh tiếng của các châu lục.
Đến Việt Nam.
Để trao đổi.
Để trò chuyện.
Để thuyết trình.
Về những vấn đề đó.
Thì tôi nghĩ đấy là một quan.
Rất quan trọng.
Vừa rồi thì nhà thơ dịch giả.
Nguyễn Quang Thèo có.
Nói tới một cái ý.
Mà tôi thấy rất là đáng chú ý.
Tức là đẩy mạnh.
Cái giao lưu quốc tế.
Giữa các nhà văn trong nước.
Và các nhà văn nước ngoài.
Về những đề tài này hay khác.
Những nội dung này hay khác.
Thì nó liên quan tới việc.
Mà tôi quan tâm.
Đấy chính là cái việc.
Quảng bá văn học Việt Nam.
Ra nước ngoài.
Cái việc này để chúng ta.
Làm cũng lâu rồi.
Cũng có nhiều cái hội thảo.
Mở ra rồi.
Thế nhưng mà kết quả.
Thì nó cũng khá là khiêm tốn.
Và tôi phải nói thật.
Là nhìn vào cái kết quả.
Của việc đưa văn học Việt Nam.
Ra nước ngoài.
Ta thấy rằng nó phụ thuộc.
Phần nhiều vào cái thiện chí.
Bên phía nước ngoài nhiều hơn.
Các đại sứ quán.
Các tổ chức quốc tế.
Họ chủ động.
Chủ động hơn ta ấy.
Trong cái việc.
Tìm ra một số nhà văn nào đấy.
Xong rồi họ giới thiệu.
Bạn đọc của họ.
Nó còn hình như là.
Về phía Việt Nam.
Là chúng ta.
Kém năng động hơn.
Kém hiệu quả hơn.
Trong việc giới thiệu.
Các tác phẩm có giá trị của mình.
Tới bạn bè quốc tế.
Vậy thì cái việc này.
Nó sẽ được điều chỉnh thế nào?
Trong cái nhiệm kỳ tới.
Của ban chấp hành mới.
Đấy là một cái nghĩa vụ.
Một nhiệm vụ.
Và đấy là một đòi hỏi rất lớn.
Của hội viên.
Đặt vấn đề đó.
Đấy cũng là quan tâm.
Của các cơ quan.
Lãnh đạo cấp trên.
Rằng tại sao.
Chúng tôi lấy ví dụ là.
Một số nhà thơ, nhà văn của chúng ta.
Đã theo một con đường tiểu ngạch.
Đã dịch xuất hiện nước ngoài.
Và đã được đón nhận.
Và họ đã có những giải thưởng.
Mà chúng ta đều biết.
Như nhà văn Bảo Ninh.
Nguyễn Ngọc Tư.
nguyễn huy thiệp
Văn Phấn.
Nguyễn Huy Thiệp.
Hay là nhà văn Đặng Thân.
Ví dụ thế.
Họ đang được những giải thưởng.
Uy tín trên thế giới.
Thì tại sao?
Cái việc đó.
Chúng ta không tiến hành.
Trước kia chúng ta làm.
Các cái hội nghị quảng bá.
Chúng ta vẫn là giới thiệu.
Một hình ảnh chung cho họ.
nhưng bây giờ chúng ta
Phải bắt tay vào để thực thi.
Ở đây sẽ vô cùng khó khăn.
Tôi nghĩ rằng.
Chúng tôi sẽ báo cáo.
Để thực hiện một dự án.
Về dịch thuật.
Có một cái chiến lược.
Một cách cụ thể.
Chọn lựa tác phẩm tốt nhất.
Và thế giới có thể nhìn vào đó.
Có thể nhận ra nền văn học Việt Nam.
Cũng như thông qua đó.
Để nhận ra văn hóa.
Và những vấn đề khác.
Thì việc dịch liên tục.
Tôi vẫn nghĩ.
Câu chuyện của An Tiêm.
Rằng chàng ấy khắc.
Những quả dưa.
Thả trôi trên biển.
Và đến một ngày.
Có người vớt quả dưa đó.
Và đón nhận.
Thì cái việc.
Mà tôi cảm giác rằng.
Cái dịch văn học Việt Nam.
Gửi cho toàn bộ thế giới hiện nay.
Giống như cách làm đó.
Trong tinh thần đó.
Chúng tôi sẽ thực hiện việc này.
Cả dự án.
Chính phủ sẽ giúp đỡ.
Cũng như là xã hội hóa.
Và chúng tôi sẽ.
Phải lập ra một cái quỹ.
Để làm điều đó.
Và chúng ta bền bỉ.
Thì dần dần chúng ta mới làm thế.
Và đồng thời tôi đang nghĩ đến.
Mà rất nhiều khi có nói chuyện.
Ở cà phê.
Rất nhiều các hội viên ủng hộ.
Là chúng ta chưa có một tạp chí văn học.
Việt Nam bằng tiếng Anh.
Tại sao chúng ta không làm đó?
Mỗi năm có thể hai số.
Có ba số.
Và chúng ta gửi đi cho tất cả.
Các thư viện lớn trên thế giới.
Các hội nhà văn trên thế giới.
Các nhà xuất bản trên thế giới.
Chúng ta cứ gửi đi thế.
Đến một ngày họ đọc.
Sau hai số.
Và có thể họ nhận ra rằng.
Ở đấy có một điều gì đó.
Và bắt đầu họ quay ngược trở lại.
Và quan tâm đến chúng ta.
Và tiếp cận chúng ta.
Và lúc đó.
Thì mọi việc có thể dễ dàng hơn rất nhiều.
Tôi xin lỗi nhà thơ Nguyễn Quang Thiều.
Là cái ý tưởng của ông.
Về cái việc mà có một tạp chí văn học Việt Nam.
Bằng nước ngoài.
Bằng tiếng nước ngoài ấy.
Thì thực ra nó đã có rồi.
Và người thực hiện.
Chính là nhà thơ Phạm Tiến Duật.
Nhưng nó chỉ ra được hai số.
Người thứ hai thực hiện.
Tiếp tục công việc ấy.
Là nhà thơ Ngô Tự Lập.
Nhưng mà nó cũng chỉ được hai số.
Tức là nó chết non.
Mà lý do của nó chết non là không có tiền.
Không có người làm liên tục.
Thì đấy chính là một ý.
Mà tôi muốn tiếp theo nhà thơ Nguyễn Quang Thiều đấy.
Rõ ràng là bây giờ chúng ta vừa.
Đặt vấn đề với nhau ấy.
Là nhà nước có thể làm được.
Những cái việc gì cụ thể cho nhà văn.
Thì đây là một cái ví dụ.
Rất rõ.
Là chúng ta có thể làm được.

Tức là cái công việc mà dịch thuật.
Đặc biệt là dịch thuật một tác phẩm văn học.
Nó là một công việc rất là công phu.
Phải đầu tư rất nhiều công sức và trí tuệ vào đó.
Mà đây là dịch ngược.
Chính xác là như vậy.
Nó không phải là câu chuyện là tôi thích thì tôi dịch.
Hay là một cái cảm hứng nhất thời.
Mà nó phải được cụ thể bằng những cái đầu tư về tài chính.
Có một lần tôi nói chuyện với anh Thiều.
Không biết anh có nhớ không?
Tức là anh nói là để có được một cái tác phẩm dịch thuật.
Ít nhất chúng ta phải bỏ vào đấy.
Từ 10 đến 20 ngàn đô la.
Kết hợp giữa coi như là những cái dịch giả.
Trong nước biết tiếng ngoại ngữ.
Yêu nước đó.
Và chắc chắn phải có những cái dịch giả.
Của nước ngoài họ tham gia vào quá trình hoàn thiện tác phẩm.
Làm sao mà tác phẩm có thể được.
Truyền tải một cách trọn vẹn đến.
Cái độc giả tiếng bản ngữ.
Như vậy là.
Cái quá trình đấy và cái mong muốn của chúng ta.
Thì có rất nhiều và ai ủng hộ cả.
Nhưng từng bước đi cụ thể.
Chúng ta làm cái điều đó như thế nào?
Và thật ra trên thế giới nó có rất nhiều cái mô hình.
Đúng không ạ?
Mô hình của Viện Dịch thuật của Hàn Quốc này.
Họ làm rất tốt khi việc mà.
Cái việc quảng bá một cái tác phẩm văn học nghệ thuật.
Bây giờ mình có thể nói là gồm cả điện ảnh.
Gồm cả văn học vân vân ấy.
Luôn luôn hỗ trợ cho những cái dự án.
Về kinh doanh.
Có những cái thương hiệu.
Bằng cái con đường đó.
Thì đi được đến nước.
Tôi cho rằng tại sao là chúng ta không có một sự kết hợp đấy.
Và trong cái giai đoạn hiện nay chúng ta đã thống nhất với nhau rồi.
Một trong những vấn đề trung tâm.
Và một trong những cái nhân vật trung tâm.
Chính là các doanh nhân.
Tôi cho rằng các doanh nhân khi mà họ đã.
Có thành công nhất định ấy.
Trong cái công việc kinh doanh của họ.
Thì cái điều đầu tiên họ nghĩ đến.
Họ nghĩ đến văn hóa.
Tại sao chúng ta không?
Gọi là kích hoạt những cái tình cảm.
Những cái khát vọng của họ.
Vào những dự án cụ thể, tôi tin rằng.
Là nếu chúng ta có một cái dự án tốt.
Một cái ý tưởng tốt ấy.
Chắc chắn doanh nhân họ sẽ ủng hộ.
Tất cả những điều chúng ta vừa bàn.
Là những điều cơ bản nhất.
Nhưng cũng vô.
Cùng thách thức.
Đối với ban chấp hành.
Hội Nhà văn khóa 10.
Đó là vấn đề tìm kiếm những tác phẩm.
Hay để tôn vinh.
Để truyền bá.
Kết nạp những vào hội.
Những nhà văn thực sự.
Dâng hiến cho.
Sự nghiệp văn học sáng tạo của mình.
Cũng như là truyền bá văn học Việt Nam.
Ra thế giới.
Tất cả những việc này là lớn.
Nhưng chúng tôi phải cụ thể hóa nó.
Và hành động hóa.
Tôi nghĩ rằng là.
Những cái điều đó.
Cũng như nhà thơ Nguyễn.
Hữu Việt vừa nói.
Các doanh nhân doanh nghiệp.
Họ sẵn sàng.
Họ đợi chờ.
Có những một doanh nghiệp lớn.
Nói với tôi rằng.
Chúng tôi cất trong kho một khoản tiền.
Chúng tôi đợi chờ.
Các anh bước đến.
Cất tiếng và làm điều gì đó.
Và chúng tôi cùng đồng hành.
Thì tôi cho là việc đó.
Việc rất quan trọng.
Và tôi nghĩ rằng.
Tất cả những điều đó thì.
Chưa cần họp.
Ban chấp hành.
Để bàn việc đó.
Thì tôi đã biết rằng.
mười một quỷ viên bán chấp hành
Đều trong tinh thần như vậy.
Bởi chúng tôi đã làm việc với nhau.
Đã bày tỏ những mong muốn của mình.
Từ nhiều năm nay.
Một hai chục năm nay.
Thì tôi nghĩ rằng.
Ban chấp hành là một khối đồng nhất.
Tôi nhìn thấy khối đồng nhất ở đó.
Bởi vì tôi nhìn thấy cách họ.
Cách họ sáng tác.
Cách họ kêu gọi về văn học.
Thì tôi nghĩ rằng.
Đấy là một điều rất thuận lợi.
Cho cái nhiệm kỳ tới.
Và thứ hai rằng.
Chúng tôi sẽ đến với.
Hội viên nhiều hơn. Đến.
Hãy mở cái kho của mình ra.
Chỉ có mỗi việc vừa đó.
Và cùng với xã hội.
Cùng với nhà nước.
Tất cả hòa đồng vào để làm một điều đó.
Thì tôi nghĩ rằng.
Tất cả ở đây.
Nó đầy thách thức.
Đầy khó khăn.
Nhưng phải nói một câu.
Phải nói một điều bí mật rằng.
Nó đầy hứng khởi.
Với chúng tôi.
Và chúng tôi đã được chọn lựa.
Nó được tin tưởng.
Thì vậy chúng tôi phải làm.
Và lúc này chỉ.
Và chúng tôi có thể bước đến.
Và chắc chắn.
Nó có những thay đổi nào đó.
Và chúng ta xây dựng.
Những nền tảng.
Cơ bản đầu tiên.
Cho một số công việc.
Và trên cái nền tảng.
Kapan sampai?
Đã tạo dựng.
Thì tôi nghĩ rằng.
Nó sẽ làm một cái điều gì đó.
Nó sẽ mang lại một điều gì đó.
Mà tôi nghĩ rằng.
Bạn đọc có thể đợi chờ.
Thưa hai vị khách mời.
Của chương trình.
Có thể nói rằng.
đại hội nhà văn lần thứ mười
Của Hội Nhà văn Việt Nam.
Thì đã kết thúc.
Và nhiệm kỳ thứ 10.
Đã bắt đầu mở ra.
Và đẩy được văn học Việt Nam.
Không chỉ là ở trong nước.
Mà còn có thể có những tiếng nói nhất định.
Trên trường quốc tế.
Trong một cái môi trường.
Một sự giao lưu hội nhập.
Đang phát triển mạnh như thế này.
Tôi nghĩ rằng.
Tất cả mọi người.
Những ai quan tâm.
Tới nền văn học Việt Nam hiện đại.
Thì đều đang rất là.
Và cũng rất là tin tưởng.
Cái sự tích cực.
Vào cái nhiệt huyết.
Của những thành viên.
Ban chấp hành.
mới khóa mười này
Chúng ta cùng hy vọng vậy.
Một lần nữa thì.
Rất cảm ơn hai vị.
Đã tham gia.
Và chia sẻ quan điểm của mình.